Quý vị là những người được tiêm mũi 4, hãy giữ gìn sức khỏe để có thể trạng tốt nhất khi đi tiêm.
Đừng quên chú ý tới các phản ứng sau tiêm và khi có biểu hiện lạ, hãy liên hệ với cơ quan y tế gần nhất quý vị nhé.